Tỉnh Hải Dương và Trần Văn Đức, chú huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ bị tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang đang vận chuyển 30,2 triệu đồng tiền giả, loại tiền mệnh giá 200.000 đồng.
Các đối tượng khai đã vượt biên sang tỉnh Quảng Tây Trung Quốc mua số tiền giả nói trên với giá 5 triệu đồng tiền Việt Nam.
Được biết, Nguyễn Văn Đoàn đã từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tàng trữ pháo nổ, còn Trần Văn Đức có một tiền án về tội vận chuyển tiền giả.
Một lượng lớn thực phẩm bẩn và hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ đang trên đường vận chuyển vừa bị lực lượng chức năng hai tỉnh Thái Nguyên và Vĩnh Phúc phát hiện tạm giữ.
Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại khu vực xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ, lực lượng chức năng tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện tạm giữ xe ô tô mang biển kiểm soát 99C.
Do Nông Văn Dương, chú huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn điều khiển, chở ba bao tải mỡ động vật và hai bao tải chứa nội tạng với trọng lượng 130 kg.
Điều tra bước đầu, Dương cho biết đã nhận vận chuyển thuê số hàng trên cho một người trú cùng địa phương mà không có giấy kiểm dịch động vật.
Tại Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa phát hiện xe ô tô do Phạm Ngọc Hiếu, trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Đang vận chuyển 45 thùng đồ chơi, 30 chiếc cặp giả da do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp và 15 bao củ cải khô không có tem nhãn mác xuất xứ.
Lái xe kiêm chủ hàng Phạm Ngọc Hiếu cho biết mua số hàng trên từ tỉnh Lào Cai, vận chuyển về Hà Nội bán kiếm lời nhân dịp Tết Trung Thu.
Trung thu là dịp để các cơ sở kinh doanh sản xuất thực phẩm tung ra nhiều mặt hàng bánh kẹo phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Tuy nhiên thì cũng có nhiều cơ sở lợi dụng thời vụ đã tuồn vào những mặt hàng kém chất lượng, tiềm ẩn nguy cơ gây nguy hiểm đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Phản ánh trong đợt thanh kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm dịp Tết Trung thu tại tỉnh Quảng Ngãi.
Những túi cơm rang khô mang nhãn hiệu Hoàng Huy đã hết thời hạn sử dụng nhưng vẫn được cơ sở này bày bán.
Lý giải điều này, chủ cơ sở cho rằng đây chỉ là hàng trưng bày. Tuy nhiên, khó ai có thể giám sát là hàng trưng bày hay hàng bày bán nếu không được cơ quan chức năng phát hiện và tịch thu. Thì mình nghĩ bán ế không kêu hàng mình không có đổi được. Mình kêu cái mới mình đổi cái này mà ế mình không có kêu để cho có thôi. Cái khi ai tới mua mình tới chỗ khác mình lấy. Mình lấy mình bán cái đó mà để làm mẫu thôi.
Không chỉ hết hạn sử dụng, nhiều mặt hàng bánh trung thu không có nhãn mác và thông tin về công bố chất lượng sản phẩm nhưng vẫn được các cơ sở bày bán tràn lan tại các cửa hàng.
Nhiều mặt hàng do không được bảo quản tốt nên đã xuất hiện tình trạng ẩm mốc, mặc dù hạn sử dụng vẫn còn khá dài. Nó chị mới vừa lấy em chứ chị đâu có biết, giờ chị thấy là nó có ghi hạn sử dụng đồ hết. Ở chợ là người ta bỏ hết toàn bộ như vậy chứ chị không biết. Bây giờ đi xuống nói.
Đối với những mặt hàng đã hết hạn sử dụng, không có nhãn mác hay nguồn gốc rõ ràng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành tịch thu để xử lý.
Thống kê sơ bộ của Chi cục An toàn vệ sinh thực.
Tỉnh Quảng Ngãi, số cơ sở được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm tại tuyến tỉnh chỉ chiếm chưa đầy 50% so với tổng số các cơ sở kinh doanh sản xuất thực phẩm trên địa bàn. Nhìn chung thì các hộ kinh doanh trong này người ta cũng tuân thủ thực hiện các cái quy định trong bao bì, nhãn mác rồi. Tuy nhiên thì trong quá trình kiểm tra nó cũng còn có phát hiện một vài cái sản phẩm cũng quá hạn sử dụng, rồi một vài cái sản phẩm là không rõ nguồn gốc.

thống kê sơ bộ của tri cục an toàn vệ sinh tỉnh quảng ngãi số cơ sở được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn
Theo đó, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Lương Ngọc Khuê cho biết, vấn đề kháng thuốc kháng sinh ở Việt Nam ngày càng trầm trọng với nhiều vi khuẩn kháng nhiều loại kháng sinh.
Vẫn còn phổ biến tình trạng kê đơn theo tên thương mại đối với trường hợp thuốc không có nhiều hoạt chất.
Nội dung ghi hướng dẫn sử dụng thuốc còn sai sót, chưa đầy đủ về hàm lượng, liều dùng và thông tin bệnh nhân chưa đầy đủ.
Bên cạnh đó, chế tài xử phạt hiện nay còn nhẹ, chưa tác động được đến tình trạng bán thuốc không kê đơn khi mà số tiền xử phạt chỉ từ 1 đến 2 triệu đồng.
Báo An ninh Thủ đô đăng tải bài viết có tiêu đề.
Xăng tăng giá liên tiếp, doanh nghiệp vận tải đứng ngồi không yên.
Đề cập đến tình trạng hơn 2 tháng qua, giá xăng dầu đã tăng 5 lần liên tiếp với tổng mức tăng là khoảng 1.750 đồng một lít.
Các doanh nghiệp vận tải đang đứng ngồi không yên với diễn biến giá cả này.
Đại diện một số hãng taxi cho biết.
Các doanh nghiệp đang tính toán cân nhắc điều chỉnh cước cho đủ liều.
Tuy nhiên, giá xăng tăng giảm thất thường trong thời gian ngắn đang gây khó cho các doanh nghiệp này.
Các doanh nghiệp vẫn đang phải gồng mình chịu đựng chờ đến khi giá xăng ổn định mới dám điều chỉnh giá cước.
Bởi mỗi lần điều chỉnh cước thì doanh nghiệp phải làm nhiều thủ tục rất phiền hà và tốn kém.
Tuy nhiên, với thực tế giá xăng thay đổi theo chiều hướng tăng đến 5 lần trong 2 tháng qua.
Thì các doanh nghiệp vận tải thực sự là đứng ngồi không yên với diễn biến giá cả này.
Nội dung chính sẽ có trong phần tiếp theo. Hiệp hội Taxi Hà Nội kiến nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấm xe taxi và các xe hợp đồng tương tự taxi tại một số tuyến phố Hà Nội.
Muôn màu cuộc sống mời quý vị cùng lắng nghe những câu ví dặm mượt mà của những nghệ sĩ không chuyên ở ngay giữa lòng thủ đô của chúng ta.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô và xe máy khiến một người tử vong vừa xảy ra.
Tại đường tròn Tân Long, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Khi đi đến địa điểm trên, xe máy biển kiểm soát 20M 74823 bất ngờ bị xe tải đi cùng chiều đâm trực diện vào phía sau.
Cuốn vào gầm xe khiến người điều khiển xe máy tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn đã làm cho tuyến đường bị ách tắc cục bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã đến hiện trường điều tiết giao thông, lập biên bản.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Trong những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục mở đợt cao điểm kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Đối với loại phương tiện xe ba gác máy trên địa bàn tỉnh.
Tình trạng các loại phương tiện ba gác máy, xe ba bánh thô sơ chở cồng kềnh diễn ra phổ biến trên địa bàn tỉnh.
Đại đa số chủ phương tiện, người lái xe có ý thức chấp hành các quy định pháp luật khi tham gia giao thông còn thấp.
Các phương tiện này lại là xe tự lắp ráp, bị thay đổi kết cấu phục vụ cho mục tiêu chuyên chở hàng hóa.
Nên dẫn đến mất an toàn giao thông.
Các phương tiện vi phạm đều được lực lượng cảnh sát giao thông đưa về nơi quy định.
Đồng thời tuyên truyền vận động, nhắc nhở và xử phạt tùy theo mức độ vi phạm.
Hiệp hội Taxi Hà Nội vừa kiến nghị Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấm xe taxi.
Và các xe hợp đồng tương tự taxi tại một số tuyến phố Hà Nội.
Đồng thời, Hiệp hội Taxi Hà Nội kiến nghị tại các tuyến đường phố hiện đang cấm xe taxi.
Đề nghị bổ sung thêm biển báo phụ không cấm các xe taxi sân bay.
Bên cạnh đó, Hiệp hội Taxi Hà Nội đề nghị xử lý nghiêm các xe hợp đồng tương tự xe taxi.
Cố tình vi phạm các quy định như không có logo nhận diện, phù hiệu hợp đồng.
Để kinh doanh vận tải hành khách trái quy định.
Nguyên nhân đề xuất trên là do hiện nay có rất nhiều tuyến đường cấm taxi.
Trong đó một số tuyến cấm theo giờ và có tuyến cấm cả ngày.
Việc cấm trên ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động của taxi.
Đặc biệt là trong bối cảnh xe Uber và Grab đang hưởng lợi từ chính sách này.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa cho biết là Grab Taxi không được phát triển thêm đầu xe.
Cụ thể là GrabCar ở Khánh Hòa, vì hạ tầng giao thông ở thành phố Nha Trang đã quá tải.
Gây tình trạng ùn ứ và tắc nghẽn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa cho biết là sau 9 tháng kể từ khi Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép thí điểm triển khai ứng dụng khoa học công nghệ hỗ trợ quản lý.
Và kết nối hoạt động vận tải hành khách theo hợp đồng.
Nhưng công ty GrabTaxi không triển khai ở Khánh Hòa.
Hiện nay chỉ riêng thành phố Nha Trang đã quá tải với 16.000 xe con.
Xe 16 chỗ ngồi, 1.800 xe khách đưa đón khách du lịch.
Do đó hạ tầng cơ sở không thể đáp ứng được, sắp tới sẽ phải cắt giảm lượng xe taxi hiện có.
Bắt đầu từ tháng này thì hãng xe taxi nào vi phạm an toàn giao thông.
Sở sẽ cắt giảm bớt số lượng xe taxi hiện có.
Vào sáng qua, Công an huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức tuyên truyền pháp luật.
Cho học sinh và các chủ thuyền ở bến đò Cồn Tộc, Vĩnh Tu.
Tại buổi tuyên truyền, các em học sinh trường trung học cơ sở Ngô Thế Lân.
Đã được cán bộ đội cảnh sát giao thông công an huyện tuyên truyền kiến thức cơ bản.
Về luật giao thông đường bộ, trong đó tập trung chỉ rõ lỗi là nguyên nhân dẫn đến.
Tai nạn giao thông mà các em học sinh thường hay vi phạm.
Giúp các em học sinh nâng cao nhận thức về an toàn giao thông.
Trong dịp này, công an huyện đã phối hợp với phòng giáo dục huyện.
Tổ chức tuyên truyền luật giao thông cho trên 8.000 học sinh các cấp trên địa bàn.
Trong ngày, tại bến đò Cồn Tộc, Vĩnh Tu, đội cảnh sát giao thông công an huyện Quảng Điền.
Đã tổ chức tuyên truyền và kiểm tra các thuyền chở khách.
Nhằm góp phần đảm bảo an toàn giao thông đường thủy, nhất là trong mùa mưa bão.
Hơn 4.000 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ kiểm tra xử lý trong ngày 21 tháng.
Trong đó tạm giữ 25 ô tô, 301 xe mô tô, tước 289 giấy phép lái xe các loại. Thưa quý vị, từ bao đời nay, dân ca ví dặm đã trở thành.

Thuật đặc biệt này cho mọi người cùng biết đến. Muôn màu cuộc sống xin được mời quý vị cùng lắng nghe những câu ví dặm mượt mà.
Của những nghệ sĩ không chuyên ở ngay giữa lòng thủ đô của chúng ta.
Tại một góc nhỏ của Hà Nội, đã rất nhiều năm nay.
Nơi này vẫn vang lên những câu.
Câu ca ví dặm. Đó là câu hát được cất lên.
Từ những người con xứ Nghệ đang sống và làm việc tại thủ đô.
Từ nhỏ tôi đã được nghe cái lời ca, tiếng hát về ví dặm.
Đã nuôi dạy cho chúng tôi nên người.
Cho nên cái dân ca ví dặm nó thành như máu thịt, hơi thở của chúng tôi.
Những người xứ Nghệ.
Câu lạc bộ dân ca xứ Nghệ tại Hà Nội được thành lập từ năm 2000.
Ban đầu chỉ có vài thành viên.
Sau 5 năm hoạt động, đến nay câu lạc bộ đã có gần 100 thành viên.
Nhưng điều đặc biệt, đa phần trong số họ là những người ở tuổi xưa nay hiếm.
Tham gia câu lạc bộ đơn giản bởi yêu và đam mê những câu ví dặm.
Giữa lòng thủ đô, nơi giao thoa, gặp gỡ của nhiều loại hình nghệ thuật khác nhau.
Thì những nghệ sĩ không chuyên này, họ hát ví dặm.
Không chỉ thể hiện tình yêu với quê hương.
Vừa rồi là được UNESCO công nhận dân ca ví dặm là tài sản.
Phi vật thể của đất nước và của thế giới, của nhân loại.
Đó là cái điều rất là quý hóa và chúng tôi càng rất là tôn trọng, rất phấn khởi.
Cho nên là từ ngày sau đó thì được thành lập cái câu lạc bộ dân ca ví dặm xứ Nghệ tại Hà Nội.
Thì anh em chúng tôi rất phấn khởi.
Và thường thường là lấy các cái câu hát đó để động viên và phấn đấu với nhau.
Ví dụ khi mà làm việc thì có những điều buồn, điều vui, vân vân.
Thì chúng tôi lại hát, giận thì giận mà thương thì thương.
Các bạn nhớ rằng Bác Hồ yêu dân ca xứ Nghệ, nhưng bác rất thiệt thòi.
Bác phải xa quê hương sớm. Cho đến lúc nhắm mắt xuôi tay.
Bác muốn một câu dân ca xứ Nghệ mà không được.
Rất thiệt thòi.
Tôi khi còn trẻ ở quê, tôi đã đi hát phường vạn.
Nhưng mà rồi cuộc đời tôi nó cứ vật lộn với công việc.
Xa mãi cho đến bây giờ.
Bây giờ tôi phải chuộc lại bằng cách.
Các cái đĩa hát về dân ca ví dặm.
Để phục vụ tốt hơn cho việc sinh hoạt, biểu diễn của câu lạc bộ.
Ban chủ nhiệm thường tìm đến những nghệ nhân, nghệ sĩ ưu tú để chép lời.
Học thêm những làn điệu ví dặm cổ.
Những buổi trải nghiệm giúp các thành viên trong câu lạc bộ phát huy tính sáng tạo.
Hát ứng khẩu, thử tài thông minh khi vận dụng hát ví vào cuộc sống thường ngày.
Mình có cái hạnh phúc là ngay từ đầu khi thành lập câu lạc bộ.
Thì đã có mặt trong cái buổi ra mắt câu lạc bộ.
Và rất nhiều kỳ cuộc, và đặc biệt vào những ngày kỷ niệm trọng đại.
Hai nữa là vào những cái ngày ví dụ như là đồng bào miền Trung chống chọi với bão lũ.
Thì tôi đều có mặt để tấm lòng mình cũng được hòa chung.
Với những thành viên của câu lạc bộ dân ca xứ Nghệ.
Những cái điều quan trọng là tự nhiên của dân ca nó đã vậy rồi.
Cũng không cần phải nghệ sĩ chuyên nghiệp.
Nhưng mà dân ca là từ người dân, từ cuộc sống của không gian ấy.
Nó tạo nên cái nền dân ca ấy.
Làn điệu da diết, lời hát sâu sắc, đấu trí tài tình, yêu thương chân tình, kết cục có hậu.
Đó là một trong những lý do mà vì sao dân ca ví dặm đã được UNESCO công nhận là văn hóa di sản phi vật thể đại diện cho nhân loại.
Qua mọi giai đoạn thì dân ca ví dặm xứ Nghệ đã chiếm vị trí quan trọng trong đời sống tinh thần của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Theo thống kê, đến nay có trên 260 làng, gần 80 nhóm câu lạc bộ tham gia hát ví dặm.
Dù chuyên hay không chuyên, nhưng với tình yêu của mình.
Thì họ chính là những người đang ngày đêm gìn giữ loại hình nghệ thuật truyền thống này.
hãy xem phim này và hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn